Thái Lan mới đây cho biết là một tòa án của nước này đã phát lệnh truy nã một người đàn ông liên quan tới vụ nổ ở bến tàu Sathorn gần nhà ga Saphan Taksin tại Bangkok vào hồi tuần trước. Vụ nổ này tuy không gây ra thương vong nhưng lại diễn ra chỉ một ngày sau khi thủ đô Bangkok rung chuyển vì vụ đánh bom đẫm máu tại ngôi đền Erawan. Theo giới chức an ninh Thái Lan, thì Tòa án Hình sự Nam Bangkok đã phê chuẩn lệnh truy nã một người đàn ông chưa rõ quốc tịch liên quan tới vụ nổ thứ hai, căn cứ vào hình ảnh trong camera an ninh. Người này bị cáo buộc sở hữu trái phép thiết bị nổ, kích hoạt trái phép một quả bom.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé